Sống giản dị, gần dân, suốt thời gian về nghỉ hưu ở quê nhà, khẳng khái, có nhiều dấu ấn quan trọng ở cương vị người đứng đầu chính phủ trong giai đoạn đất nước chuyển mình, hội nhập với kinh tế thế giới.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã để lại nhiều kỷ niệm sâu sắc, những tình cảm chân thành trong lòng những người đã từng có thời gian công tác cùng ông và trong tâm tưởng người dân cả nước.
Những ngày qua, tại nhà riêng của ông ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm đoàn khách người dân đã đến viếng, thắp nén nhang thơm, tiễn biệt ông về với đất mẹ và các bậc tiền bối đi trước.
Ông Nguyễn Hậu, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều năm làm việc và nhiều kỷ niệm sâu sắc với đồng chí Sáu Khải tâm sự.
Trong làm việc thì anh ấy luôn nhắc tôi cũng như nhắc anh em là phải tạo một điều kiện.

ông nguyễn hậu nguyên chánh văn phòng ủy ban nhân dân tp hcm đã có nhiều năm làm việc và nhiều kỷ niệm sâu sắc với đồng chí sáu khải tâm sự